Tại thành phố Cần Thơ, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ và Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức hội nghị.
Bàn giải pháp huy động nguồn lực phát triển kết cấu hạ tầng giao thông và hệ thống logistics vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ đến dự và chủ trì hội nghị.
Giai đoạn 2010-2015, đồng bằng sông Cửu Long có 39 dự án giao thông đường bộ.
Với vốn đầu tư hơn 60.000 tỷ đồng đã hoàn thành và đưa vào sử dụng mang lại hiệu quả kinh tế xã hội cao. Thành phố Cần Thơ là đô thị loại 1 trực thuộc Trung ương.
Theo kế hoạch giai đoạn 2016-2020, vùng đồng bằng sông Cửu Long có 87 dự án giao thông.
Với tổng vốn đầu tư hơn 90.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, kết cấu hạ tầng giao thông vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa đồng bộ.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo Tây Nam Bộ yêu cầu các bộ Giao thông Vận tải, Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính phối hợp với các tỉnh thành trong vùng rà soát các công trình hạ tầng giao thông trọng điểm.
Đưa vào đầu tư trung hạn 2016-2020 theo thứ tự ưu tiên.
Nhằm giải bài toán đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ có kế hoạch tổ chức hội nghị thu hút đầu tư vào lĩnh vực logistics.
Để tìm nhà đầu tư chiến lược cho vận tải vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Các bộ ngành cần tham mưu cho chính phủ đàm phán với chính phủ Campuchia về thủ tục hải quan thông quan.
Và việc trung chuyển hàng hóa sang nước bạn, phát triển hạ tầng giao thông thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nghiên cứu cơ chế chính sách đặc thù đủ mạnh để thu hút đầu tư vào hạ tầng giao thông và logistics vùng đồng bằng sông Cửu Long.